Không còn tình trạng trẻ không đi học. 90% hộ nghèo có nhà ở kiên cố, tiếp cận nguồn nước hợp vệ sinh.
Hộ nghèo được tiếp cận dịch vụ thông tin truyền thông.
Đảm bảo 100% hộ cận nghèo mua thẻ bảo hiểm y tế.
Là một trong những xã bãi ngang của huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Xã Hoàng Thanh gồm hai vùng kinh tế riêng biệt.
Đó là vừa làm nông nghiệp, vừa đánh bắt thủy hải sản.
Do đó đời sống và thu nhập của người dân phụ thuộc rất nhiều vào điều kiện thời tiết.
Đối với những người làm ngư nghiệp, cuộc sống phụ thuộc vào những mẻ lưới bắt được từ những chiếc thuyền đánh bắt.
Khiến kinh tế bấp bênh, nhiều người mong muốn được nhà nước hỗ trợ nghề chuyển đổi cách thức làm ăn.
Một tháng nhà cô có giỏi đi buôn đó ra bể thì ở rứa đó con, nhưng mà ngày được phạt thì cũng được trăm bạc mà không thì được dăm chục thôi. Nắng quá đó, dầm mưa dãi nắng các cô cứ đi 12 giờ mới về đến nhà đó. Cho nên là nắng lắm nhưng vất vả, nhưng người nhà nông thì cũng phải làm chứ bây giờ biết làm sao được.
Mấy năm nay trở lại đây thì làm ăn nó kém lắm.
Cái nghề giã điện rồi te mình, giã cao tốc xa bờ nó vào nó quậy làm ăn cũng khó.
Cuộc sống nói chung đi hàng ngày thì cũng bữa nào được thì 500-300 triệu.
Không có một vài trăm thôi, cũng chả có nhiều.
Đi nghề biển này thì nó khó khăn nhiều lắm, vất vả nhiều.
Nói chung là không thể đảm bảo được cái sức khỏe thì nói là.
Vì cuộc sống khó khăn thì phải đi làm thôi.
Nói chung là gia đình cũng mong muốn.
Nhưng mà nếu mà vay vốn để khai thác được cái nghề khác thì gia đình vẫn thay đổi.
Cũng giống như xã Hoàng Thanh, người dân tại xã Hoàng Trường.
Cũng gặp nhiều khó khăn khi tiếp cận với chính sách giảm nghèo đa chiều.
Do làm ăn manh mún, thu nhập thấp.
Tuy nhiên, lãnh đạo xã cũng cố gắng phối hợp với các ngân hàng chính sách.
Để giúp người nghèo vay vốn làm ăn, hướng nghiệp, tạo công an việc làm cho người dân.
Tới để đảm bảo được cái giảm nghèo đa chiều cho người dân của đối địa phương xã Hồng Trường.
Thì Đảng ủy.
Hội đồng dân và Ủy ban nhân dân đã xác định công việc.
Thứ nhất là phối hợp với các kênh của ngân hàng.
Tạo nguồn vốn vay ưu đãi đối với các hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Và hướng dẫn hướng nghiệp, tạo việc làm cho lao động trong đối tượng là hộ nghèo.
Nói riêng và lao động của toàn xã nói chung.
Để thúc đẩy cái tạo được việc làm thì tăng trưởng được kinh tế.
Tăng được thu nhập thì nó tất nhiên nó giảm được cái tỷ lệ hộ nghèo xuống.
Chị Lê Thị Tỉnh, một trong những hộ nghèo.
Có điều kiện khó khăn của xã.
Do chồng bị bệnh tật liên miên.
Một mình nuôi hai con nhỏ.
Tuy nhiên nhờ được vay vốn từ các ngân hàng chính sách.
Gia đình chị đang cố gắng làm ăn tích cóp trả nợ.
Để sớm được thoát khỏi danh sách hộ nghèo của xã.
Và nhà nước rồi cho đến xã huyện.
Đều quan tâm đến những cái vấn đề hộ nghèo.
Là hộ nghèo mình lúc đâu nhà.
Nhà mình thì lúc đâu cũng luôn luôn là.
Nói chung mấy năm nay rồi.
Từ ngày về đến giờ là 8 năm nay.
Lúc đầu là luôn luôn xả cho hộ nghèo.
Tầm 5 năm nữa.
Nhà mình mà cái về trả hết ngân hàng chẳng hạn.
Hai cái ngân hàng với một cái quỹ tín dụng.
Là mình mượn số để vay.
Thì bắt đầu là mình làm ăn.
Cứ một năm mình trả dần.
Là tầm 5 năm rồi nếu mình hết.
Mình sẽ xin thoát nghèo.
Không chỉ hỗ trợ cho bà con vay vốn.
Mà hiện xã Hoàng Trường.
Còn cố gắng cải tạo xây dựng trạm y tế xã mới.
Tượng đài bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Thúc đẩy dự án nước sạch nông thôn.
Để giúp bà con cải thiện các tiêu chí hộ nghèo.
Theo đại diện Phòng Lao động Thương binh Xã hội.
Huyện Hoàng Hóa.
Với tiêu chí mới.
Việc chấm điểm các hộ nghèo dễ thực hiện hơn trước.
Đem lại niềm tin cho người dân.
Bên cạnh đó, với cách tính mới này.
Người dân sẽ chủ động thoát nghèo hơn trước.
Thay vì trông chờ ỉ lại.
Trong cái giảm nghèo.
Trong cái tiếp cận đa chiều.
Thì trên địa bàn huyện.
Thì cái này là về.
Chủ trương của cấp ủy chính quyền huyện.
Là từ thường trực là đã chỉ đạo từ.
Rất là có bài bản.
Và chỉ đạo rất quyết liệt.
Đối với các cơ sở.
Và được là các đảng ủy và nhân dân.
Ở các 43 xã thị trấn rất đồng tình ủng hộ.
Và cái tiêu chí này.
Sau khi một thời gian làm rất là ngắn.
Nhưng bà con rồi cấp ủy.
Đảng chính quyền từ huyện đến cơ sở.
Người ta hiểu rất là nhanh.
Dẫn đến là cái này.
Thì sau này thực hiện rất là dễ.
Bởi vì là khi mà chấm điểm cái này.
Là hắn rất công bằng.
Đấy, đưa ra cái khách quan.
Mà để cho bà con.
Người ta cũng hiểu được.
À, mình điểm như thế.
Để hiểu được cái đa chiều thiếu.
Từ cái nguồn gì?
Về y tế dịch vụ.
Hay là về nước sạch.
Hay là về thông tin.
Về nhà ở.
Để bà con của chúng ta cũng.
Cũng có những bước đầu thì người ta băn khoăn.
Nhưng sau khi chấm điểm.
Thì bà con là thấy rất là thoải mái.
Thì này cũng là làm cơ sở.
Đến thế nào là.
Để cho cái đúng cái nghị quyết.
Là 18 của huyện Đảng bộ.
Huyện Hoằng Hóa.
Là thực hiện là.
Một năm là giảm.
Nghèo là từ 2% trở lên.
Thực tế trong thời gian qua.
Tình trạng nhiều hộ khó thoát nghèo.
Hay thậm chí không muốn ra khỏi danh sách hộ nghèo.
Là không hiếm.
Nhiều gia đình.
Trông chờ ỉ lại.
Vào chính sách hỗ trợ của nhà nước.
Mặc dù được chính quyền địa phương.
Thường xuyên động viên gia đình.
Thay đổi phương thức làm ăn.
Nâng cao đời sống.
Song nhiều năm.
Liền được hưởng ưu đãi hỗ trợ.
Khiến cho họ chây ý.
Nhà là đang hộ nghèo.
Mà coi như là từ.
5 năm nay là đang bị bệnh.
Thế cho nên là mới đảm bảo là.
Coi như là.
Riêng năm nay nhờ nhà nước.
Mà coi như là chính quyền.
Là coi như.
Xin cảm ơn.
Vì thế, kết thúc điều tra trước khi thực hiện.
Chính sách giảm nghèo đa chiều.
Huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa vẫn còn 11,56% hộ nghèo.

Do đó, để thực hiện hiệu quả.
Chính sách nghèo đa chiều hiệu quả.
Huyện Thiệu Hóa bên cạnh các giải pháp của tỉnh.
Sở Lao động Thương minh Xã hội.
Đã thực hiện các giải pháp riêng.
Trong đó đặc biệt chú trọng đến việc.
Phân loại đối tượng.
Dẫn đến nguyên nhân nghèo để có giải pháp phù hợp.
Như đào tạo nghề để cho họ chuyển đổi.
Từ nông nghiệp sang phi nông nghiệp.
Hoặc làm nghề như đúc đồng, ươm tơ dệt nhiễu.
Trong thời gian qua thì huyện được sự chỉ đạo.
Của huyện ủy, hội đồng nhân dân.
Ủy ban nhân dân thì huyện Thiệu Hóa.
Cũng đã có trên cơ sở cái giải pháp chung.
Thì hiện thực hóa một cái giải pháp.
Riêng của huyện cũng đã có một cái.
Chương trình thực hiện cái giảm nghèo nhanh bền vững giai đoạn.
Trên cơ sở đó thì huyện.
Phân loại các đối tượng dẫn đến.
Nguyên nhân nghèo và từ đó.
Có cái biện pháp hỗ trợ.
Cho họ từng mặt, ví dụ là đối tượng.
Thiếu đất sản xuất.
Thì hỗ trợ.
Đồng bộ về cái việc.
Cái đó cái đất đai.
Và thiếu vốn thì chỉ đạo.
Ngân hàng Chính sách Xã hội tạo điều kiện.
Cho vay vốn.
Theo báo cáo kết quả.
Tổng điều tra, giả soát hộ nghèo.
Hộ cận nghèo.
Theo chuẩn nghèo đa chiều.
Toàn tỉnh Thanh Hóa còn trên 120 hộ nghèo.
Chiếm gần 14% tổng số hộ toàn tỉnh.
Trong đó gần 60 hộ vừa thiếu hụt thu nhập.
Vừa thiếu hụt đa chiều các dịch vụ.
Xã hội cơ bản.
Rõ ràng nguồn lực cho chương trình còn bị điều tư không hợp lý.
Hoạt động phát triển sản xuất chủ yếu là hỗ trợ cho không.
Việc chuyển giao khoa học kỹ thuật.
Còn nhiều hạn chế.
Theo đại diện lãnh đạo Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Tỉnh Thanh Hóa.
Trong thời gian tới, tỉnh sẽ chú trọng tập trung vào.
Nhiều giải pháp mà quan trọng nhất là.
Tuyên truyền để không chỉ người dân.
Mà cả các cán bộ làm công tác này hiểu.
Và thực hiện đúng.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức.
Cho các cấp ủy chính quyền.
Và đặc biệt là người dân.
Và nhất là đối với những người nghèo.
Thấy được là cái.
Sự nỗ lực để.
Mỗi người, mỗi cấp là.
Cần nỗ lực.
Hơn trong cái sự vươn lên thoát nghèo.
Đặc biệt là đối với người nghèo.
Để tránh cái tư tưởng.
Là trông chờ ỷ lại.
Không muốn thoát nghèo.
Mục tiêu của xóa đói giảm nghèo.
Đó là không để ai bị bỏ lại phía sau.
Không còn tình trạng đói nghèo cùng cực.
Ai cũng được đáp ứng các nhu cầu an sinh tối thiểu.
Do đó, bên cạnh sự tăng cường.
Lãnh đạo chỉ đạo của các cấp ủy Đảng.
Sự vào cuộc của các cán bộ lãnh đạo quản lý.
Mà còn là sự ý thức vươn lên.
Thoát nghèo của người dân.
Có như thế.
Đất nước ta mới ngày càng giàu mạnh.
Như ước mong của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.